Tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra đêm nhạc mang tên Ngắm nhìn thế giới.
Chương trình do Học viện Âm nhạc Quốc gia, Quỹ Thiện Nhân và những người bạn phối hợp với cùng một số đơn vị tổ chức.
Ngắm nhìn thế giới Look at the World không chỉ là một điểm hẹn văn hóa dành cho người yêu nghệ thuật.
Mà còn là nơi để lan tỏa yêu thương.
Đêm nhạc là một chương trình hợp xướng quốc tế với sự góp mặt của các nghệ sĩ piano Italia, Hàn Quốc và Việt Nam.
Toàn bộ số tiền bán vé của chương trình được quyên góp cho quỹ thiện nhân và những người bạn.
Để mang lại cơ hội được hoàn thiện cơ thể, hòa nhập với cuộc đời cho những em nhỏ bất hạnh.
Trong đêm nhạc còn diễn ra sự kiện đấu giá hai bức tranh của họa sĩ Văn Dương Thành.
Nhằm quyên góp tiền cho quỹ, ban tổ chức chương trình cho biết.
Toàn bộ số tiền thu được trong đêm nhạc sẽ hỗ trợ hoàn toàn chi phí phẫu thuật.
Cho khoảng 8 đến 9 em nhỏ kém may mắn, khiếm khuyết bộ phận sinh dục, phẫu thuật trong tháng 11 này.